Với hành vi chống người thi hành công vụ, Nguyễn Hữu Mỹ và Nguyễn Quốc Huy cùng trú tại phường Hòa Minh.
Quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã bị công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng tạm giữ hình sự để điều tra xử lý.
Trước đó vào chiều ngày 14 tháng 2, một số người đến nhà một nhà thờ tộc trên đường Hoàng Thị Loan.
Phường Hòa Minh liên hoan gặp mặt đầu năm.
Trong lúc uống rượu, Nguyễn Hữu Mỹ nhớ lại chuyện tranh chấp đất đai trước đây với một gia đình.
Ở cạnh nhà thờ tộc nên về nhà lấy dao đến chặt phá cây cối và đòi đánh người này gây mất an ninh trật tự.
Sự việc được người dân báo cho chính quyền địa phương.
Công an phường Hòa Minh lập tức phân công hai cán bộ đến giải quyết vụ việc.
Khi hai cán bộ công an có mặt thì bị Mỹ chửi bới với lời lẽ xúc phạm.
Sau đó Mỹ và Huy đã cùng nhau lao vào đấm đá hai cán bộ công an.
Trước sự manh động của các đối tượng, công an phường Hòa Minh đã tăng cường lực lượng xuống khống chế Mỹ và Huy đưa về trụ sở làm việc.